Oxy và máy thở được xem là liều thuốc hữu hiệu làm giảm tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân mắc Covid-19 có chuyển biến nặng.
Và theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm, Sở Thông tin Truyền thông phối hợp cùng Sở Y tế, Sở Xây dựng.
Cho ra đời ứng dụng hỗ trợ tìm giường oxy cho bệnh nhân COVID-19 với tên gọi là Oxy 247.
Chỉ cần truy cập vào trang web http oc thànhphốhồchiminh gov vn và cài đặt theo hướng dẫn.
Bạn đã dễ dàng tìm thấy thông tin về số giường oxy, số máy thở còn trống theo tên bệnh viện.
Hoặc theo các tiêu chí tìm kiếm như khu vực quận quyện, tầng bệnh viện.
Bên cạnh đó, ứng dụng Oxy 247 còn cung cấp các thông tin chi tiết về địa chỉ bệnh viện.
Cách thức liên hệ cũng như bản đồ đường đi tới bệnh viện tùy theo nhu cầu tra cứu của người dùng.
Được thiết kế đơn giản và tiện lợi, hy vọng đây sẽ là ứng dụng hữu ích giúp bệnh nhân covid mười chín.
Cũng như cơ quan y tế kịp thời liên hệ trong các tình huống khẩn cấp cần cấp cứu.
Đồng thời hỗ trợ các cơ quan phòng chống dịch điều phối nguồn oxy một cách hiệu quả.
Giảm thiểu tối đa số người tử vong vì Covid 19.